Liên quan đến vụ dùng xăng đốt làm hai phụ nữ bị bỏng nặng xảy ra tại phòng trọ thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào ngày 20 tháng 3 vừa qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã bắt được hai đối tượng gây án.
Sau khi tổ chức khám nghiệm hiện trường và thu thập cái thông tin ban đầu thì phòng hình sự xác định đây là một cái vụ sử dụng xăng để đốt người, giết người.
Tính chất và hậu quả là rất nghiêm trọng, hai nạn nhân bị bỏng rất nặng, 95% cơ thể, hiện thì đang hôn mê.
Với tính chất như vậy thì xác định là đây là vụ án giết người, cho nên là cơ quan điều tra PC45 đã ra ngay một cái quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người và huy động lực lượng để tổ chức điều tra.
6 ngày tích cực thu thập các cái tài liệu điều tra thì đến ngày 26 tháng 3 năm 2018 thì cơ quan điều tra đã đủ căn cứ để khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Tiến Định ở phường Khai Quang, Vĩnh Yên.
Là đối tượng có hành vi sử dụng xăng.

Ngày 27 tháng 3 năm 2018, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Tiến Định về tội giết người.
Tuy nhiên cùng ngày, Dương Tiến Định có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nên bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại cơ quan công an, Dương Tiến Hình đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Em nghĩ mình chỉ là để dọa Hiền với Mơ thôi, thì em có lấy cái chai xăng này, em dội lên người Mơ, em dội dội sau gáy này. Dội.
Lên đấy xong Mơ không phản ứng gì cả, không nói gì.
Thì em nghĩ bực quá, nó dọa thế nó không sợ thì em lại dội thêm một lần nữa, dội thêm một ít nữa. Nó cũng không nói gì, em dội như người hiền.
Thì cái giấy nó vẫn cháy ấy, em bị bóp lại để nó tắt. Nó tắt rồi còn cái than không, nó nóng quá em thả tay ra thì rơi xuống đất. Thì em nghe tiếng câu Huyền kêu anh ơi cái, em quay lại thì thấy lửa nó đang bồng vào. Thì lúc ấy em không kịp gì nữa cả, em nghe thấy tiếng nói, tiếng nổ, nó nổ cũng to, thì em thấy nóng rát hết mặt này.
Không chỉ ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước.
Xảy ra một số vụ án dùng xăng đốt giết người.
Đây là loại tội phạm rất nguy hiểm.
Người bị bỏng có thể dẫn đến tử vong.
Hoặc để lại thương tật rất lớn trong cả cuộc đời còn lại.
Cả về thể trạng lẫn tinh thần.
Ở trong cuộc sống thì có thể có rất nhiều mâu thuẫn.
Nhưng mà cơ quan điều tra cũng cảnh báo là.
Khi giải quyết mâu thuẫn thì phải hết sức bình tĩnh và phải kiềm chế.
Giải quyết mâu thuẫn theo đúng quy định của pháp luật.
Và tình cảm ứng xử của con người.
Tuyệt đối không sử dụng xăng dầu để mà thực hiện cái hành vi giải quyết mâu thuẫn.
Vì cái hành vi này nó gây ra một cái nguy hiểm đến tính mạng của con người.
Hoặc là gây ra một cái đau đớn rất là lớn đối với cái người bị hại.